Hôm nay, thời tiết trên hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa tiếp tục có sự khác biệt.
Tại huyện đảo Hoàng Sa trời phổ biến không mưa, gió hướng đông đến đông bắc với cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi đó, tại huyện đảo Trường Sa, mưa rào và rông tiếp tục xảy ra ở mức giải rác, khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vì thế bà con ngư dân cần lưu ý khi hoạt động trên vùng biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.